Sáng ngày hôm nay khiến 5 người tử vong, 10 người bị thương. Tới trưa nay thì tất cả 10 nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn đã được các y bác sĩ cứu chữa kịp thời và cơ bản ổn định sức khỏe. Ngay sau khi nhận được tin báo vụ tai nạn, lực lượng công an đã đến hiện trường khắc phục hậu quả, điều tiết giao thông.
Lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và tỉnh Lạng Sơn cũng đã đến thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân đang điều trị ở cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
Các lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn để xử lý nghiêm theo quy định.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày, nước lũ dâng cao khiến thân đập Tắt, xã Hòa Hải, huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh bị vỡ.
Cuốn trôi hoàn toàn 30.
Màu của người dân. Mưa lũ đã cuốn trôi hai phụ nữ ở xã Hà Linh, huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể một nạn nhân và đang tích cực tìm kiếm tung tích người còn lại.
Như vậy tới thời điểm này, Hà Tĩnh đã có 3 người tử vong và mất tích do mưa lũ.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã triển khai phương án bố trí lực lượng, hỗ trợ người dân di rời tài sản trong đêm.
Tham gia phòng chống mưa lũ, triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đảm bảo an toàn trong mùa mưa lũ.
Một nhóm thanh thiếu niên mang theo nhiều loại hung khí tụ tập tại khu vực phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Đã bị công an thành phố Bạc Liêu phát hiện trong quá trình tuần tra địa bàn.
Lực lượng công an đã bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ nhiều dao tự chế, mũi chĩa, ba xe máy.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng khai do có mâu thuẫn nên hai nhóm hẹn nhau giải quyết.
Mở rộng điều tra, sáng ngày 31 tháng 10, công an phường 7 tiếp tục mời thêm 4 đối tượng khác lên làm việc.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai đối tượng Nguyễn Quốc Túy và Nguyễn Thành Trung cùng chú tại tỉnh Bình Định.
Đã bị công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại địa bàn xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn, hai đối tượng đã trộm một chiếc xe tay ga màu xanh.
Không có người trông coi, mang đi bán lấy tiền mua cỏ Mỹ sử dụng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngoài vụ trộm trên thì còn thực hiện 3 vụ trộm xe máy khác trên địa bàn.